Hôm nay giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2018 chính thức khai mạc.
Trong đó, lễ hội văn hóa dân gian đường phố Việt Trì, một trong những chương trình.
Trong chuỗi các hoạt động nhân dịp giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng 2000.
Đang được đông đảo các địa phương trong tỉnh Phú Thọ náo nức chờ đợi buổi trình diễn vào tối nay.
Ngày 21 tháng 4, tức là mùng 6 tháng 3 năm âm lịch.
Và đến thời điểm này thì mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đã sẵn sàng.
Từ nhiều ngày nay, người dân thành phố Việt Trì đang hăng say luyện tập và hoàn thiện các mô hình.
Với niềm háo hức cho một đêm hội tưng bừng nhằm tôn vinh các giá trị di sản văn hóa của thành phố Việt Trì.
Tại khu 16 phường Gia Cẩm, không khí chuẩn bị những khâu cuối cùng.
Cho mô hình giới thiệu trống đồng Đông Sơn đang rất nhộn nhịp.
Được nhân dân trong khu nhiệt tình hưởng ứng và ủng hộ cả về vật chất lẫn tinh thần.
Làm sao với một cái sự cố gắng cao nhất.
Với một cái tinh thần cao nhất để làm sao có được một cái tác phẩm nghệ thuật diễn diễu.
Phục vụ cho ngày giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng, ngày lễ hội đường phố của thành phố Việt Trì.
Lễ hội văn hóa dân gian đường phố năm nay với sự tham gia của trên 3.000 diễn viên và quần chúng nhân dân.
Sẽ tạo nên một lễ hội sinh động, độc đáo, hấp dẫn, điểm hội tụ của những sắc màu văn hóa đất tổ.
Thêm tự hào hơn về những di sản văn hóa quý giá mà cha ông đã để lại.
Là cơ hội quảng bá hình ảnh và truyền thống văn hóa, lịch sử của tỉnh Phú Thọ.
Tới bạn bè trong nước và quốc tế.
Năm trước thì chỉ có 3 huyện tham gia thôi, như năm nay là có 9 huyện tham gia.
Thì cái điều này nó đã tạo nên được cái sự phong phú, sự hấp dẫn.
Cũng như là có nhiều những trò diễn dân gian đặc sắc của từng vùng miền một.
Năm nay thì thành phố Việt Trì tổ chức hội thi trình diễn mô hình.
Đây là một nét mới trong lễ hội văn hóa dân gian năm nay.
Từ hội thi mô hình của thành phố sẽ lựa chọn.
Những mô hình đặc sắc nhất để tham gia lễ hội văn hóa dân gian đường phố.
năm mộ tuất hai nghìn mười tám
Và đặc biệt hơn nữa, lễ hội văn hóa năm nay cũng đã khơi dậy được.
Cái tinh thần và lan tỏa tới cộng đồng dân cư.
Người dân tự nguyện tham gia làm các cái mô hình.
Và đây có thể nói là một cái nét mới về chủ trương xã hội hóa.
Trên địa bàn thành phố đối với lễ hội văn hóa dân gian.
Để lễ hội dân gian đường phố thành công.
Ban tổ chức lễ hội dân gian đường phố Việt Trì đã phối hợp chặt chẽ.
Với các đơn vị nghệ thuật trong và ngoài tỉnh.
Để mỗi phần trình diễn đều mang đậm tính nghệ thuật.
Tôn vinh các giá trị văn hóa của thành phố Việt Trì nói riêng.
Và vùng đất tổ nói chung.
Đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị cho lễ hội.
Đã được chuẩn bị hoàn tất và sẵn sàng cho ngày khai hội.